Nước hoa quả thì nó có tính kiềm ít, tính kiềm thì ít hơn là tính axit, và axit ta hiểu là axit nhẹ hoặc là axit loãng. Thì trong những cái này là cái kim loại nặng ở thành của cái bình hay ở cái lớp cách nhiệt của bình nó sẽ thôi ra dễ dàng hơn. Đấy, và nó tạo ra một cái gọi là không an toàn khi mà ta sử dụng nhiều, sử dụng lâu dài hay là sử dụng thường xuyên.
Trước thực trạng, phần lớn sản phẩm hàng tiêu dùng mà người Việt Nam đang sử dụng.
Đều có xuất xứ từ Trung Quốc.
Thì những thông tin cảnh báo về bình giữ nhiệt inox.
Chắc chắn sẽ khiến nhiều người tiêu dùng hoang mang.
Tuy nhiên, không phải tất cả các loại bình giữ nhiệt được bày bán trên thị trường.
Đều có nguy cơ gây nguy hiểm đến sức khỏe người tiêu dùng.
Để tránh gây tâm lý hoang mang và giúp người tiêu dùng lựa chọn được.
Những bình giữ nhiệt đạt chuẩn, đảm bảo an toàn, cần chú ý những lưu ý sau.
Lần đầu tiên sử dụng nên cho nước nóng hoặc nước lạnh vào bình.
Ngâm khoảng 2 phút để rửa và tăng hiệu quả giữ nhiệt.
Nên dùng loại chuyên để giữ nóng hoặc giữ lạnh.
Không nên dùng lẫn lộn khi nóng khi lạnh.
Không dùng bình để chứa nước có ga.
Nước trái cây, sữa hay trà.
Sau một thời gian sử dụng, thân bình có thể xuất hiện những chấm dỉ.
Nên đổ dung dịch nước giấm loãng vào bình ngâm khoảng 30 phút.
Sau đó dùng vải mềm lau khô, các chấm dỉ sẽ biến mất.
Nên vệ sinh bình sạch sẽ ngay khi sử dụng xong.
Tránh để bình ở nơi có nhiệt độ quá cao hay quá thấp.
Tùy vào việc giữ nóng hay giữ lạnh vì dễ làm giảm khả năng giữ nhiệt.

Mặc dù bình giữ nhiệt có nhiều tác dụng hữu ích.
Nhưng một số loại không đạt tiêu chuẩn sẽ gây ra những tác hại khôn lường đối với sức khỏe của người sử dụng.
Bộ Y tế khuyến cáo người tiêu dùng chỉ mua những sản phẩm đã được công bố chất lượng sản phẩm.
Và nhập khẩu theo đường chính ngạch.
Không mua và sử dụng các bình trôi nổi trên thị trường vì nguy cơ rủi ro là rất cao.
Đến đây thời lượng của chương trình Sức khỏe và Cuộc sống đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.